Chúng ta hãy cùng gặp gỡ với biên tập viên Linh Chi để cập nhật những bản tin mới nhất về tình hình an ninh trật tự trên cả nước trong bản tin 113 online. Xin chào chị Linh Chi. Vâng, xin chào và cảm ơn chị Thu Thủy và chị Minh Hương. Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online. Thưa quý vị, sau một thời gian điều tra, gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Phối hợp với cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, công an quận 10 tp hcm.
Đã bất ngờ ập vào trụ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Lâm Thủy Tiên.
Ở phường 9 quận 10 phát hiện hàng chục con bạc đang sát phạt bằng hình thức đánh bạc trực tuyến.
Phát hiện lực lượng kiểm tra, các con bạc này tìm cách bỏ chạy nhưng bất thành.
Các tổ công tác thu giữ tăng vật là nhiều máy đánh bạc trực tuyến.
Tại hiện trường, tầng 1 của công ty này chứa một máy đánh bạc lớn đủ loại.
Chơi các trò chơi ăn tiền cho các con bạc. Hệ thống camera giám sát khắp nơi ở tầng 1.
Công an thu giữ nhiều điện thoại di động, tiền mặt và các dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Phía ngoài cổng có hai camera giám sát người ra vào nên người lạ không thể vào bên trong công ty này chơi.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với phòng nghiệp vụ công an tỉnh vừa tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke massage Thiên Tình Nghĩa.
Trên địa bàn phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, phát hiện tại đây có nhiều sai phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện tại cơ sở kinh doanh này có 13 phòng.
Với tổng số 28 tiếp viên nữ ăn mặc gợi cảm đang phục vụ cho khách nước ngoài.
Tại phòng chờ có đến 85 tiếp viên nữ đang sẵn sàng phục vụ khi khách có yêu cầu.
Qua kiểm tra số khách nước ngoài tại đây.
Có 71 người không xuất trình được hộ chiếu thị thực.
Thử nhanh ma túy xác định có 15 tiếp viên dương tính với ma túy.
Vì lo sợ chồng của người tình ghen tuông khi biết về mối quan hệ bất chính.
Nguyễn Văn Trang, 25 tuổi, trú tại xã Vân Hòa, huyện Ba Vì, Hà Nội, đã ra tay sát hại người tình.
Hành vi của Nguyễn Văn Trang đã phạm vào tội giết người được quy định tại Điều 93 Bộ Luật Hình sự.
Theo cáo trạng truy tố, khoảng 14 h ngày 3 tháng 11 năm 2000.
Nguyễn Văn Trang đến nhà của người tình ở xã Vân Hòa chơi.
Trong lúc nói chuyện, người phụ nữ đe dọa sẽ nói cho chồng mình biết sự thật là Trang thường xuyên nhắn tin gọi điện cho chị.
Sợ chồng của người phụ nữ này biết được mối quan hệ bất chính, Trang đã ngăn cản và giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Khi thấy người phụ nữ chạy ra ngoài sân, Trang lao theo kéo nạn nhân vào buồng.
Và dùng dây điện xiết cổ cho đến khi bị hại không còn cử động.
Với mục đích giết chết người tình, Trang tiếp tục dùng dây điện.
Một đầu cắm vào ổ điện, một đầu dí vào người bị hại dẫn đến tử vong.
Với những hành động mất nhân tính, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã quyết định tuyên phạt Nguyễn Văn Trang.
Mức án tử hình về tội danh giết người.
Còn tại Đà Nẵng, với bản tính hung hăng côn đồ.
Một nhóm gồm 5 đối tượng tại thành phố Đà Nẵng đã mang theo hung khí để giải quyết mâu thuẫn cá nhân.
Mặc dù không gặp được người cần phải trả thù, nhưng trên đường về nhà.
Nhóm đối tượng này lại gặp và nhớ ra một người khác đã từng có mâu thuẫn thì liền hô hoán.
Xông vào đánh chém khiến người này bị thương tích nặng.
Để gian đe các đối tượng và phòng ngừa chung.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử 5 bị cáo trong nhóm côn đồ này vì hành vi giết người.
Năm bị cáo gồm Nguyễn Trần Phú, Nguyễn Trần Quý, Nguyễn Trần Phương, Tạ Quang Hậu và Nguyễn Văn Líp.
Cùng chú quận Thanh Khê và quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Theo cáo trạng, tối ngày 28 tháng 1, vì mâu thuẫn với một nam thanh niên trên bàn nhậu.
Mà bị cáo Quý rủ thêm nhiều đối tượng trong nhóm của mình cầm theo dao rựa đi trả thù.
Khi đến nơi thì không gặp ai, cả nhóm bỏ về.
Ngay lúc ấy, Quý gặp anh Trương Văn Đồng là người từng có xích mích với mình.
Nên Quý hô hào anh em xông vào đánh chém.
Bị đánh bất ngờ, anh Đồng không kịp chống cự.
Hậu quả, anh Đồng bị thương tích 59.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt bị cáo Tạ Quang Hậu và Nguyễn Văn Líp 5 năm tù.
Nguyễn Trần Phương 7 năm tù, Nguyễn Trần Quý 8 năm tù, Nguyễn Trần Phú 9 năm tù.
Cùng với một tội danh giết người.
Thưa quý vị, chúng tôi đã từng phản ánh tới quý vị về tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng phương thức là lừa xin việc tại Tuyên Quang.
Tuy nhiên, sau khi phát sóng trên địa bàn này.
Vẫn tiếp tục ghi nhận thêm những trường hợp nạn nhân sập bẫy của kẻ lừa đảo.
Quyết không để tội phạm nhờn nhơ ngoài vòng pháp luật.
Mới đây, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam thời hạn 3 tháng đối với Nguyễn Thị La.
Sinh năm 1963, trú tại thành phố Tuyên Quang vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là trạm trưởng trạm y tế xã và nắm bắt được tâm lý mong muốn có việc làm tại cơ quan nhà nước.
Nguyễn Thị La đã nói với nhiều người rằng.
Mình có nhiều mối quan hệ nên có khả năng chạy việc làm và các cơ quan trên địa bàn thành phố Tuyên Quang.
Tuy nhiên, trên thực tế thì đây chỉ là một chiêu trò nhằm lừa đảo, mục đích là chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra và thu thập chứng cứ ban đầu, công an thành phố Tuyên Quang xác định.
Nguyễn Thị La đã lừa xin việc cho ba người và chiếm đoạt số tiền gần 340 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Nguyễn Thị La theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Tuyên Quang thông báo ai là nạn nhân vụ việc này.
Nhanh chóng trình báo với cơ quan công an để phối hợp điều tra.
Dán cáo phó quanh nhà, phát nhạc đám hiếu, đứng vái lạy là những chiêu trò mới.
Mà các đối tượng hoạt động trong lĩnh vực tín dụng đen dùng để uy hiếp tinh thần người vay nợ.
Nhằm buộc họ phải trả tiền.
Vụ việc xảy ra mới đây tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã gây bất ổn về tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Những tấm biển cáo phó tin buồn như thế này không phải để dùng trong đám ma.
Mà để uy hiếp tinh thần, đòi nợ thuê.
Thậm chí các đối tượng còn mở nhạc kèn đám ma ngay trước nhà nạn nhân chỉ để đòi nợ.
Vụ việc xảy ra tại xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn gây mất an ninh trật tự tại địa bàn.
Nhà dân thôi. Thì anh Thức, anh Tuân này bảo vệ chứ em không biết là nội dung nó là gì. Sau khi dán xong thì anh Tuân có bảo cầm gạch đáp vào một.
Vụ việc xuất phát từ việc anh Bùi Trường Giang ở xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Có vay của Phạm Thị Miên, chú ở xã Minh Châu, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
390 triệu đồng từ tháng 1 năm hai nghìn mười chín.
Theo lời khai của anh Giang, từ tháng 10 năm 2013 đến tháng 11 năm 2015.
Mỗi tháng gia đình anh trả cho Miên 20 triệu đồng.
Song do kinh tế gặp khó khăn, từ tháng 12 năm 2015 đến nay.
Anh không trả đủ khoản tiền trên.
Anh đề nghị được trả 5 triệu đồng mỗi tháng, song Miên không chấp nhận.
Sau đó, gia đình anh liên tục bị đe dọa bằng nhiều chiêu trò thủ đoạn.
Gây ảnh hưởng đến cuộc sống của gia đình anh và nhiều người xung quanh.
Các đối tượng thì hết sức manh động.
Bởi vì là các đối tượng đã có những cái hành vi chửi bới, đe dọa.
Và dán những cái tờ giấy tin buồn ở các cái để mang tính chất đe dọa chủ nợ, con nợ.
Năm đối tượng liên quan đến vụ việc này đã bị công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội bắt giữ.
Phương thức hoạt động của nhóm tội phạm này đã được làm rõ.
Bọn chúng được chủ nợ thuê đòi món nợ này.
Sau đó chúng liên tiếp đe dọa, uy hiếp nạn nhân bằng mọi chiêu trò.
Như dán cáo phó, mở nhạc đám ma, ném chất bẩn vào nhà nạn nhân.
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ việc liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Thời gian qua bị lực lượng công an Hà Nội đấu tranh triệt xóa. Đây không phải là việc cái giao dịch dân sự bình thường mà đây là các đối tượng đã lợi dụng vấn đề lòng tin của con nợ khi đã có nhu cầu về kinh tế chính đáng. Sau.

Trong 6 tháng đầu năm 2017, Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện.
Đấu tranh gần 20 ổ nhóm hoạt động tín dụng đen vi phạm pháp luật.
Từ nay đến cuối năm, hoạt động tín dụng đen sẽ có những diễn biến phức tạp.
Ban giám đốc công an thành phố chỉ đạo tiếp tục đấu tranh quyết liệt, không khoan nhượng.
77, hộ khẩu thường trú xã Hồ Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Về tội đánh bạc. Đối tượng này cao 1m55, sống mũi lõm, dái tay trúc.
nếp tay dưới thụt và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Sẹo chấm cách 3,5 cm sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và bị công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã.
Là đối tượng La Kim Cúc, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại số 17 Thân Cảnh Phúc.
Phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Cao 1m62, sống mũi thẳng, dái tay vuông và có nốt ruồi giữa sơn căn.
Và đối tượng Phạm Văn Hà, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại số 16 Hòa Bình, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Bị công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.